Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Bộ Công an cho biết đang tiến hành điều tra các hành vi vi phạm pháp luật của ví thanh toán điện tử Pay ASEAN đang hoạt động rầm rộ tại Việt Nam.
Theo đó, khoảng đầu năm 2019, một nhóm người do ông Nguyễn Mạnh Hùng trú tại phường 3 quận 11 thành phố Hồ Chí Minh là người đại diện pháp luật, tổng giám đốc công ty cổ phần PayAsian.
Cầm đầu, thường xuyên tổ chức các cuộc hội thảo quảng cáo, lôi kéo người tham gia đầu tư vào ví điện tử PayAsian.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam, ví điện tử PayAsian hiện chưa được cơ quan chức năng cấp phép, số tiền nạp vào ví điện tử PayAsian không thể sử dụng.
Hoạt động của công ty cổ phần PayAsian có dấu hiệu huy động vốn, kinh doanh đa cấp trái phép và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vì vậy cơ quan công an thông báo để người dân cảnh giác, tránh bị đối tượng xấu lợi dụng.
Những ai đã nạp tiền vào ví điện tử PayAsian có thể đến cơ quan công an nơi gần nhất để trình báo hoặc cung cấp thông tin.